Thưa quý vị, Đại hội 13 của Đảng là một sự kiện chính trị, một dấu mốc rất quan trọng.
Có ý nghĩa định hướng tương lai, cổ vũ, động viên toàn Đảng, toàn dân, toàn quân.
Tiếp tục đẩy mạnh toàn diện đồng bộ công cuộc đổi mới, đưa đất nước phát triển nhanh và bền vững.
Hai nội dung quan trọng nhất của mỗi kỳ đại hội Đảng là công tác văn kiện và công tác nhân sự.
Đặc biệt là việc chuẩn bị nhân sự đại hội có vị trí, ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Là nhân tố bảo đảm thành công của đại hội và triển khai thực hiện thắng lợi các nghị quyết của đại hội.
Để chuẩn bị thật tốt công tác đặc biệt quan trọng này, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Trưởng tiểu ban nhân sự Đại hội 13 của Đảng có bài viết.
Một số vấn đề cần được đặc biệt quan tâm trong công tác chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng.
Truyền hình Nhân dân xin trân trọng gửi tới các đồng chí, quý vị khán giả những điểm trọng tâm của bài viết này.
Vị trí, ý nghĩa, tầm quan trọng của công tác chuẩn bị nhân sự đại hội.
Hai nội dung quan trọng nhất của mỗi kỳ đại hội Đảng là việc thảo luận, quyết định đường lối.
Nhiệm vụ chính trị của Đảng và bầu ra các cơ quan lãnh đạo của Đảng.
Hai nội dung này liên quan chặt chẽ với nhau, đều phải chuẩn bị thật tốt.
Đặc biệt, việc chuẩn bị nhân sự đại hội có vị trí, ý nghĩa cực kỳ quan trọng, là nhân tố bảo đảm cho thành công của đại hội.
Và triển khai thực hiện thắng lợi các nghị quyết của đại hội.
Đến chuẩn bị nhân sự Đại hội 13 của Đảng là nói đến chuẩn bị nhân sự Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Nhân sự lãnh đạo chủ chốt của Đảng và Nhà nước.
Ban Chấp hành Trung ương là cơ quan lãnh đạo cao nhất giữa hai kỳ đại hội Đảng.
Là bộ tham mưu chiến lược, hạt nhân lãnh đạo chính trị và là trung tâm đoàn kết, thống nhất cao của toàn Đảng, toàn dân tộc.
Đây là đội ngũ cán bộ cấp chiến lược, là tinh hoa của Đảng, đòi hỏi phải thật sự vững vàng.
Có đủ bản lĩnh, phẩm chất, trí tuệ và có uy tín cao để giải quyết những công việc ở tầm chiến lược.
Xử lý kịp thời, đúng đắn, có hiệu quả qua những tình huống phức tạp.
Có quan hệ đến sự nghiệp xây dựng, phát triển và bảo vệ đất nước, sự sống còn của chế độ.
Cần khẳng định rằng sự trưởng thành lớn mạnh và phát triển của đội ngũ cán bộ trong mấy chục năm qua.
Là nhân tố hàng đầu quyết định làm nên những thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa lịch sử của công cuộc đổi mới, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín như ngày nay.
Song những khuyết điểm yếu kém của một bộ phận cán bộ và những hạn chế bất cập trong công tác cán bộ.
Cũng là một nguyên nhân quan trọng làm cho đất nước phát triển chưa tương xứng với tiềm năng.
Thế mạnh và mong muốn của chúng ta, làm suy giảm niềm tin của nhân dân đối với Đảng và Nhà nước.
Tình hình đội ngũ cán bộ hiện nay, nhất là cán bộ cấp chiến lược như đã nói ở trên.
Có ảnh hưởng nhất định đến việc chuẩn bị nhân sự cho đại hội mười ba của Đảng.
Yêu cầu đặt ra cho công tác nhân sự của Đại hội 13.
Để giải quyết những vấn đề trọng đại của đất nước trong thời gian tới.
Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương phải chuẩn bị thật tốt để trình đại hội.
Thảo luận và quyết định nhân sự Trung ương khóa mười ba.
Bảo đảm thành công của đại hội và thắng lợi trong quá trình thực hiện nghị quyết đại hội.
Đây là công việc vô cùng quan trọng.
Đây cũng là vấn đề nhận được sự quan tâm sâu sắc, chính đáng của toàn Đảng, toàn dân.
Gần như đi đến đâu, ở chỗ nào cũng thấy cán bộ.
Đảng viên và nhân dân tỏ ra quan tâm, theo dõi và có phần băn khoăn, lo lắng, đặt câu hỏi.
Đảng ta sắp tới dự định lựa chọn bố trí đội ngũ cán bộ lãnh đạo.
Ban Chấp hành Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư, nhất là cán bộ chủ chốt thế nào.
Để đủ sức gánh vác nhiệm vụ to lớn mà lịch sử giao phó.
Các phần tử xấu, cơ hội, thù địch cũng nhân dịp này.
Tìm mọi cách xuyên tạc, tung tin, tác động, chia rẽ.
Nội bộ ta, hòng phá hoại công tác nhân sự nói riêng.
Công tác xây dựng Đảng nói chung của chúng ta rất thâm độc và nguy hiểm.
Rõ ràng, công tác nhân sự đại hội là vô cùng quan trọng.
Nhưng cũng hết sức phức tạp, khó khăn, nặng nề, đòi hỏi Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, cả hệ thống chính trị phải làm việc với tinh thần trách nhiệm rất cao.
Với quyết tâm, nỗ lực rất lớn, có cách làm thật sự công tâm, khách quan, khoa học.
Đặt lợi ích của quốc gia, dân tộc, của Đảng, của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Nội dung, phương pháp, cách thức tiến hành, Ủy viên Ban.
Chấp hành Trung ương khóa 13 phải thật sự là những đồng chí tiêu biểu của Đảng về bản lĩnh chính trị.
Phẩm chất đạo đức và năng lực công tác, bảo đảm tiêu chuẩn chung của cán bộ.
Đặc biệt chú trọng các vấn đề sau: có tinh thần yêu nước sâu sắc.
Có bản lĩnh chính trị vững vàng, kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội.
Tuyệt đối trung thành với chủ nghĩa Mark Lenin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Cương lĩnh đường lối của Đảng, hiến pháp của nhà nước và lợi ích của quốc gia, dân tộc.
Có ý chí chiến đấu cao, gương mẫu thực hiện nguyên tắc kỷ luật của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Dám nghĩ, dám nói, dám làm, dám chịu trách nhiệm, nói đi đôi với làm, gắn bó mật thiết với nhân dân.
Dám đương đầu với khó khăn, thử thách, quyết liệt trong hành động, có phẩm chất đạo đức.
và có lối sống trong sáng, gương mẫu, được cán bộ, đảng viên và nhân dân tín nhiệm.
Có tinh thần trách nhiệm cao, tâm huyết, tận tụy với công việc, bản thân không tham nhũng.
Quan liêu, cơ hội, vụ lợi, tham vọng quyền lực và kiên quyết đấu tranh chống các biểu hiện tiêu cực.
Quan liêu tham nhũng, không để vợ, chồng, con, người thân lợi dụng chức quyền để trục lợi.
Có ý thức giữ gìn sự đoàn kết thống nhất trong Đảng, gương mẫu chấp hành sự phân công.
Và nguyên tắc tổ chức, kỷ luật của Đảng, nhất là nguyên tắc tập trung dân chủ.
Tự phê bình và phê bình, công minh, công bằng trong đánh giá sử dụng cán bộ.
Có trí tuệ, tầm nhìn, tư duy chiến lược và kiến thức tương đối toàn diện để tham gia hoạch định đường lối.
Chính sách và sự lãnh đạo tập thể của Ban Chấp hành Trung ương.
Có năng lực cụ thể hóa và lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện thắng lợi đường lối, chính sách.
Nhiệm vụ của Đảng, chiến lược phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Tại lĩnh vực địa bàn công tác được phân công.
Qua thực tiễn tỏ rõ người có bản lĩnh chính trị vững vàng, tuyệt đối trung thành với Tổ quốc.
Với Đảng, với nhân dân, có năng lực sáng tạo, nhiệt huyết, làm việc có hiệu quả.
Có sản phẩm cụ thể, rõ rệt, dám nghĩ, dám nói, dám làm, dám chịu trách nhiệm, đoàn kết, tư duy.
Phát huy được đội ngũ cán bộ trong lĩnh vực địa bàn được phân công.
Có ý thức, trách nhiệm và khả năng tham gia thảo luận, đóng góp vào các quyết định chung.
Của Ban Chấp hành Trung ương, đủ sức khỏe để hoàn thành nhiệm vụ.
Nói tóm lại là vừa phải có đức vừa phải có tài, trong đó đức là gốc.
Trách nhiệm của chúng ta.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, các cơ quan đơn vị, nhất là người đứng đầu và ở những nơi.
Có cán bộ tham gia quy hoạch, cán bộ cấp chiến lược được giới thiệu tham gia Ban Chấp hành Trung ương.
Khóa mười ba phải chịu trách nhiệm trước tiểu ban nhân sự, trước Bộ Chính trị và Ban Chấp hành Trung ương.
Về nhân sự do mình đề xuất giới thiệu.
Từng cơ quan địa phương, từng cán bộ trực tiếp tham gia vào công tác chuẩn bị.
Phải nhận thức đầy đủ, sâu sắc trách nhiệm của mình, toàn tâm, toàn ý lo cho công việc chung.
Phải đặt lợi ích của Đảng, của đất nước, của nhân dân lên trên hết, trước hết.
Phải tiến hành tổng kết, rút kinh nghiệm, chỉ ra những ưu điểm, kết quả.
Cũng như những khuyết điểm hạn chế của các khóa trước, nhất là của khóa 12 gần đây.
Để có thêm cơ sở đề ra phương hướng, yêu cầu nhiệm vụ xây dựng đội ngũ cán bộ của khóa 13 này.
Phải trên cơ sở xác định rõ tiêu chuẩn, tiêu chí để đánh giá đúng cán bộ, lựa chọn đúng người.
Sắp xếp đúng việc, bố trí đúng chỗ, tạo ra một ekip, một tập thể thật sự ăn ý, đoàn kết, thống nhất, có sức mạnh.
Muốn thế, phải thật sự phát huy dân chủ trong việc phát hiện, giới thiệu nhân sự.
Đi đôi với xác định rõ thẩm quyền, trách nhiệm của tập thể cá nhân liên quan.
Và thực hiện nghiêm nguyên tắc tập trung dân chủ, nêu cao vai trò trách nhiệm của cấp ủy, tổ chức đảng và người đứng đầu.
Phải bằng mọi biện pháp dứt khoát không đưa vào cơ quan lãnh đạo những người không xứng đáng.
Không đủ tiêu chuẩn, nhất là những người đã phạm sai lầm hoặc sa sút về phẩm chất đạo đức.
Vướng vào tham nhũng, chạy chức, chạy quyền, hống hách, gia trưởng, nịnh trên, nạt dưới.
Bao che cho tội phạm, gây mất đoàn kết, ảnh hưởng xấu đến uy tín của Đảng.
Để những người đó lọt được vào cương vị lãnh đạo là tai họa cho Đảng.
Là tạo điều kiện cho họ càng hại nước hại dân nhiều hơn.
Các đồng chí thành viên tiểu ban nhân sự và tổ giúp việc của tiểu ban.
Hơn ai hết phải nắm chắc, nắm vững chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn và tuân thủ nghiêm.
Nguyên tắc, chế độ, quy chế và lề lối làm việc.
Đặc biệt phải có quy chế quy định chặt chẽ, đồng bộ, bảo đảm thực hiện đúng nguyên tắc tập trung dân chủ.
Khách quan, công tâm dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Nguyên tắc của chúng ta là tập thể lãnh đạo, lãnh đạo tập thể, lãnh tụ tập thể.
Mục đích của chúng ta, trách nhiệm của chúng ta là phải xây dựng được một ban chấp hành trung ương mạnh.
Một bộ chính trị mạnh, một ban bí thư mạnh, thật sự đoàn kết, thống nhất cao xung quanh người đứng đầu.
Để đủ sức gánh vác trọng trách vinh quang nhưng rất nặng nề của mình.
Là lãnh đạo hoàn thành sứ mạng lịch sử, nhiệm vụ chính trị của mình, tổ chức toàn Đảng, toàn quân, toàn dân ta.
Ra sức phấn đấu, vượt mọi khó khăn, gian khổ, xây dựng Đảng ta ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Đất nước ta ngày càng phát triển, nhân dân ta ngày càng ấm no, hạnh phúc.
Xứng đáng với niềm tin yêu và sự mong đợi của toàn Đảng và toàn dân.
Toàn văn bài viết của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng sẽ được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày mai 27 tháng 4.
Mời quý vị đón đọc.